Duy nhất chi phối thời tiết Bắc Bộ. Ở phía Đông Bắc Bộ, mưa sẽ giảm nhanh, trời chuyển nắng, với nhiệt độ cao nhất ngày có thể tăng lên ngưỡng 26 cho đến 29 độ. Trong khi đó, ở phía Tây do chịu tác động nhiều hơn của vùng áp thấp nóng nên mức nhiệt cao nhất ngày mai sẽ tăng lên 30 cho đến 33 độ. Lui xuống Trung Bộ, cùng với sự góp mặt của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây thì ngày mai hầu khắp miền Trung đều không mưa và có nắng sớm.
Nhiệt độ các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận khu vực Bình Thuận sẽ tăng lên mức 32 ba mươi bốn độ.
Số điểm nắng nóng không chỉ còn xuất hiện ở khu vực vùng núi Trung Trung Bộ mà sẽ lan ngược lên phía Bắc.
Tại những nơi như Hương Khê, Tuyên Hóa, Khe Xanh, Nam Đông hay là cả An Nhơn của tỉnh Bình Định.
Đều xảy ra nắng nóng với mức nhiệt cao 35 ba mươi sáu độ.
Còn ở phía Nam, sang ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục có một ngày nghỉ cuối tuần nắng mạnh.
Vùng nóng ở khu vực Nam Bộ không chỉ xuất hiện tại các tỉnh miền Đông mà còn mở rộng ra một loạt các tỉnh biên giới Tây Nam.
Như ở khu vực Tây Ninh, Long An hay Đồng Tháp, với mức nhiệt cao là 35, 36 độ.
Còn ở các tỉnh thành khác ở miền Đông, nhiệt độ sẽ tăng lên ngưỡng 36 ba mươi bảy độ.
Với khu vực miền Tây, nhiệt độ cũng tăng lên ngưỡng cận nóng là 34 cho đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ giao động trong khoảng là từ 33 cho đến 34 độ.
Trên biển, ở vịnh Bắc Bộ gió chuyển hẳn sang hướng đông nam với cường độ mạnh cấp 4 và cấp 5.
Trong khi đó ở ngoài khơi hai khu vực huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa gió cũng thổi ở mức trung bình.
Và không có mưa rông nên tầm nhìn xa đều cao trên 10 km.
Thời tiết tiếp tục thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.